Đàn bò bị bệnh lở mồm long móng và tụ huyết trùng đang diễn biến phức tạp tại huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Chính quyền địa phương hiện đang tích cực phối hợp với Chi cục Thú y tỉnh kiểm soát dịch bệnh.
Hướng dẫn người dân cách chữa trị và phòng bệnh, giảm thiểu thiệt hại trên đàn bò của địa phương.
Mấy ngày qua, đàn bò 5 con của gia đình ông Nguyễn Văn Bình có biểu hiện mệt mỏi, biếng ăn.
Ông Bình không tiêm thuốc và phun thuốc sát trùng chuồng trại mà cho bò uống nước ngâm của một loại lá truyền thống.
Hậu quả đã khiến một con bị chết, bán chỉ được gần 10 triệu đồng, mất một nửa giá trị.
Trong khi đó tại thôn Chiêm Đức, đàn bò 7 con lớn nhỏ của gia đình ông Mạnh Thế Đồng đã hoàn toàn khỏe.
do gia đình ông
Trở lại do gia đình ông kịp thời làm đúng theo hướng dẫn và phương pháp điều trị bệnh lở mồm long móng và tụ huyết trùng của cán bộ thú y.
Đến nay, xã Xuân Quang 2 đã có 68 con bò của 25 hộ gia đình mắc bệnh, trong đó 17 con bị chết, thiệt hại hàng trăm triệu đồng.
Trước thực trạng bò chết liên tục và chưa có dấu hiệu dừng lại, bên cạnh việc khẩn trương phun thuốc sát trùng và rắc vôi.
Chi cục Thú y tỉnh Phú Yên đã cắt cử hai cán bộ thú y cấp tốc về cơ sở cùng với địa phương giúp bà con nông dân khống chế dịch bệnh.
Thời tiết nắng nóng này, như vừa rồi đây là ở Xuân Quang 2 là liên tục là nắng nóng, cho nên mưa nó mấy buổi chiều. Mới của Vảnh để.
Thì là nó sẽ bò là sức đề kháng nó giảm xuống và nó sẽ phát sinh dịch bệnh.
Là tỉnh thuộc vùng duyên hải Nam Trung Bộ với nhiều lợi thế phát triển chăn nuôi.
Phú Yên có gần 234.000 con bò thuộc loại lớn trong khu vực, trong đó ba huyện miền núi Đồng Xuân, Sơn Hòa và Sông Hinh chiếm gần 60% tổng đàn.
Việc bò nhiễm bệnh và đang có chiều hướng lan nhanh như hiện nay, nếu như không được kiểm soát, khống chế kịp thời sẽ gây thiệt hại, vì đây là tài sản lớn của người dân.